Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về sự việc hàng trăm giáo viên bị chấm dứt hợp đồng tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù tới nay sự việc vẫn chưa lắng xuống thì lại xuất hiện thêm thông tin về việc ăn chặn tiền lương của giáo viên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Để giải đáp thắc mắc vì sao lương của mình bị giảm dần không rõ lý do mà không nhận được câu trả lời thỏa đáng của hiệu trưởng.
Các giáo viên của trường này đã đem bảng lương lên kho bạc nhà nước huyện Crong Park đối chiếu và phát hiện có sự chênh lệch lớn.
Theo cô giáo Dương Thị Thủy dạy môn toán trường trung học cơ sở Ngô Mây, chỉ trong 5 tháng cuối năm hai nghìn.
Số tiền thực nhận của cô ít hơn so với chứng từ ở kho bạc huyện là hơn 7,6 triệu đồng.
Hợp đồng dài hạn thì tôi được nhận với mức lương là đầy đủ của một giáo viên, theo hợp đồng cũng giống như biên chế á. Nhưng mà dần dần thì bắt đầu lương của tôi đã giảm dần và đến tháng 8, từ tháng 8 năm 2017 mà đến tháng 12 năm 20.
Thì tôi chỉ có là nhận 5 tháng lương một lần theo hợp đồng của Tiếp và chỉ có là nhận là 2.052.000 trên tổng là gần 5 tháng lương.
Nhưng mà theo tìm hiểu của tôi thì ở trên kho bạc thì mức lương của tôi là thực nhận lại là còn 9.675.000.
Thì tôi thấy là có sự chênh lệch nó quá lớn.
Và không phải là chỉ trong một năm nay mà bắt đầu chúng tôi theo những gì mà chúng tôi có thể suy luận được ra.
Thì bắt đầu từ năm 2015 tới năm 2017 là chúng tôi đã như thế này.
Tại sao chúng tôi biết được?
Là bởi vì không có một cái lúc đó nhà trường không cung cấp bảng lương để cho chúng tôi xem.
Mà chúng tôi thông qua những mối quan hệ trong trường chúng tôi biết được.
Và sau đó chúng tôi thấy được cái bảng lương này thì chúng tôi đem lên kho bạc để chúng tôi đối chiếu thử như thế nào.
Thì đúng là cái con số.
Nó thay đổi rất là nhiều.
Ví dụ mà thay đổi qua từng năm.
Vậy thì cái con số chênh lệch này nó đi đâu?
Để tìm hiểu thêm, chúng tôi đã liên hệ với ông Huỳnh Bê, hiệu trưởng của trường.
Tuy nhiên phòng của ông đã khóa cửa.
Liên hệ qua điện thoại, chúng tôi cũng không thể nối máy được với ông.
Tiếp tục tìm hiểu vấn đề, chúng tôi đã liên hệ đến kho bạc nhà nước huyện Crong Park.
Và lãnh đạo nơi đây khẳng định đã làm đúng quy định và chuyển đúng số tiền theo bảng lương.
Được trường gửi lên đúng với ngân sách được Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Tình hình mà chi lương cho đơn vị.
Thì báo cáo anh là tức là đầu năm là đơn vị là có cái danh sách biên chế quỹ tiền lương.
Và có cả cái danh sách mà hợp đồng là được là huyện duyệt.
Hiện diện cái danh sách đó thì gửi qua kho bạc.
Đơn vị gửi đến kho bạc thì kho bạc là căn cứ danh sách đó.
Hàng tháng đơn vị lập cái danh sách chi lương.
Thì kho bạc rà soát lại với cái danh sách mà đã được duyệt đó.
Thì chi đúng theo cái số hiệu duyệt.
Trong đó nó có cả cái số biên chế và cái số hợp đồng.
Đến chiều ngày 14 tháng 3, Thượng tá Nguyễn Văn Dân.
Phó trưởng công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Đã mời ông Huỳnh Bê, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây.
Xã Vũ Bổn, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc lên làm việc.
Để làm rõ nguyên nhân, mục đích việc bớt xén tiền của giáo viên.